Tỉnh Nghệ An đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 150 năm ngày sinh chí sĩ Phan Bội Châu.
Và đón nhận bằng di tích quốc gia đặc biệt đối với di tích lưu niệm Phan Bội Châu.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Và đại diện lãnh đạo một số bộ ban ngành trung ương.
Nhân kỷ niệm 150 năm ngày sinh nhà trí sĩ yêu nước Phan Bội Châu, thay mặt Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã trao bằng công nhận.
Di tích lịch sử quốc gia đặc biệt đối với khu di tích lưu niệm Phan Bội Châu.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cũng lưu ý, Nghệ An nói chung và Nam Đàn nói riêng là xứ địa linh nhân kiệt.
Nơi sản sinh ra nhiều anh hùng hào kiệt cho dân tộc Việt Nam.
Để phát triển trở thành một địa chỉ giáo dục lịch sử, truyền thống yêu nước cho các thế hệ người dân Việt Nam.
Điểm đến hấp dẫn về du lịch văn hóa đối với nhân dân cả nước và bạn bè quốc tế.
Nghệ An và huyện Nam Đàn cần tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả quy hoạch tổng thể bảo tồn.
Và phát huy giá trị khu di tích đã được phê duyệt.
Tích cực chủ động phối hợp, tranh thủ sự ủng hộ, giúp đỡ của các bộ ngành trung ương.
Để nâng cao hiệu quả công tác quản lý, bảo tồn bền vững và phát huy toàn diện các giá trị của khu di tích.